Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay thứ năm ngày 2 tháng 2 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là phần điểm những thông tin chính có trong chương trình.
Tưng bừng lễ hội đầu xuân tại các địa phương.
Ngày đầu tiên cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài.
Bà con nông dân ra đồng sản xuất đầu năm.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ gửi thư thông báo hoàn tất rời khỏi TPP.
Đức bắt ba nghi can liên quan tới IS.
Đã thành thông lệ hàng năm vào ngày đầu xuân.
Tại xã Quỳnh Đôi, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Lại tổ chức lễ khai bút đầu xuân.
Tục khai bút đầu năm trước đây thường được các thầy đồ, nho sinh, sĩ tử, nho gia.
Trong làng Quỳnh Đôi thực hiện.
Vào thời khắc sau giao thừa, trước bàn thờ gia tiên.
Để cầu mong một năm phát tài về đường học hành khoa cử.
Hiện nay, lễ khai bút truyền thống này đã được thay đổi về hình thức.
Và chọn ngày mùng 2 tháng Giêng hàng năm để mở hội.
Mỗi dịp Tết đến xuân về, con em trong xã lại háo hức chờ mong đến ngày làm lễ khai bút.
Để được nghe các cụ kể về truyền thống khoa bảng.
Cùng nhau viết nên cảm xúc của mình, ca ngợi sự đổi mới của quê hương.
Đây chính là nét đẹp truyền thống.
Mà nhiều thế hệ con em làng Quỳnh vẫn giữ gìn, phát huy.
Là một học sinh thì em thấy là rất là tự hào vì khi được tham gia cái lễ truyền thống này của quê hương.
Và lễ truyền thống này rất là có ý nghĩa giúp cho học sinh có thể biết thêm nhiều vẻ đẹp truyền thống.
Xuân Đình Dậu là năm thứ 8 xã Quỳnh Đôi tổ chức lễ hội khai bút đầu xuân.
Năm nay có 80 em học sinh tiêu biểu.
đại diện cho gần sáu trăm linh
Gần 600 em học sinh của toàn xã tham gia.
Lễ khai bút đầu năm đã trở thành ngày hội thường niên.
Và nhận được sự hưởng ứng tích cực của mọi tầng lớp nhân dân.
Người con xa quê thì thỉnh thoảng thì được Tết đầu xuân thì được về thăm quê.
Năm nay về thăm quê thì tôi thấy quê hương đất nước ngày càng đổi mới.
Tôi rất vui mừng, cũng mong muốn là cái truyền thống của quê hương.
Không chỉ riêng về cái truyền thống khai bút đầu xuân.
Và tất cả các truyền thống lễ hội còn sẽ được càng được phát huy để cho không.
Cho bà con xa quê và mọi người trên khắp nơi.
Tự hào quê hương Lương Quỳnh nói chung, nói riêng.
Cũng như quê hương của xứ Nghệ ta nói chung.
Theo quan điểm của nhân dân làng Quỳnh.
Thì mỗi năm mới theo năm âm lịch.
Thì người ta muốn làm một điều gì đó may mắn.
Để lấy cho cái niềm hạnh phúc và cái thành đạt của cái năm đó.
Vì vậy Hội Khuyến học xã là tổ chức.
Cái lễ khai bút hàng năm, riêng cái tổ chức ngày mùng 2.
Là tổ chức cho các cháu là tập trung ở tại đình làng.
Nhưng đêm 30 đón giao thừa thì các cháu còn tổ chức khay bụt.
Ở ngay tại gia đình và cũng như tổ chức cây bút.
Ở các chi hội khuyến học thôn.
Lễ khai bút đầu xuân góp phần giáo dục truyền thống.
Khơi dậy tinh thần thi đua học tập.
Và thể hiện ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Phù hợp với phong trào xây dựng một xã hội học tập.
Cũng tại Nghệ An, ngày mùng 5 Tết.
Tại Ban Chỉ huy quân sự huyện Nam Đàn.
Đảng ủy Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Đã tổ chức lễ phát động phong trào Tết trồng cây đầu xuân Đinh Dậu 2017.
Để hoạt động Tết trồng cây có ý nghĩa tốt.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An chỉ đạo các cơ quan đơn vị.
Chú trọng thực hiện tốt phương châm trồng cây nào sống tốt cây đó.
Căn cứ vào đặc điểm tình hình của từng đơn vị và địa phương.
để tiếp tục việc trồng và chăm sóc cây trong thời gian tiếp theo trong năm.
Tổ chức hoạt động hưởng ứng Tết trồng cây là một việc làm có ý nghĩa thiết thực.
Chào xuân Đinh Dậu năm 2017 và chào mừng kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Góp phần xây dựng đơn vị có doanh trại chính quy, xanh, sạch đẹp trong các cơ quan, đơn vị.
Hàng năm cứ mỗi dịp xuân về, bà con đồng bào dân tộc Thái ở thành phố Sơn La cũng như các.
Nơi khác trên địa bàn tỉnh Sơn La lại tổ chức lễ hội ném còn và các trò chơi dân gian ngày xuân.
Đây là một truyền thống văn hóa mang đậm bản sắc dân tộc.
Có từ lâu đời của bà con đồng bào dân tộc Thái nơi đây.
Tham gia lễ hội ném còn thường là những nam thanh nữ tú trong bản chưa vợ, chưa chồng.
Chơi theo cách tỏ tình giao duyên hoặc cũng có thể là thi thách đấu.
Trai gái ăn mặc theo trang phục truyền thống của dân tộc mình.
Chơi ném còn phải có hai đội, một đội nam và một đội nữ, lấy cây nêu làm ngăn cách.
Nhìn hướng vào nhau, số lượng người chơi ở mỗi đội không hạn chế, hai bên nam nữ vừa tung còn.
Vừa hát đối vui vẻ, tạo không khí phấn khởi.
Cho một năm mới 2017 làm ăn sản xuất tốt hơn.
Năm nay, kinh tế nhà tôi khá hơn năm ngoái rồi, có của ăn của để, cuộc sống cũng tốt hơn.
Có tiền sắm Tết cho gia đình. Hôm nay được đi chơi lễ hội, vui lắm.
Mong năm mới làm ăn sản xuất sẽ được nhiều hơn.
Sơn La hiện có trên 70% là.

Trong những năm qua, được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước nên đời sống vật chất, tinh thần của bà con đã được nâng.

Thái nơi đây có điều kiện để phát huy truyền thống và giữ gìn bản sắc của dân tộc mình.
Hàng năm, cứ mỗi độ Tết đến xuân về, các bản làng trong huyện lại tổ chức các trò chơi dân gian.
Như ném còn, kéo co, đẩy gậy, tó má lẹ, đi cả kheo.
Bà con nhân dân bản Cọ rất là vui mừng và phấn khởi.
Không khí đón Tết rất là nhộn nhịp, bà con ăn Tết ở trong bản thì nhà nào cũng sung túc.
Bản có tổ chức vui chơi, trò chơi dân gian của dân tộc như là tó má lẹ này, đẩy gậy này, kéo co và ném còn.
Đấy là cái tinh thần bà con rất là phấn khởi để sang năm mới năm 2017 làm ăn tốt hơn.
Kinh tế nhân dân, đời sống nhân dân ổn định hơn và có lẽ do cái khí trời mùa xuân năm nay đẹp hơn.
Tết bà con khấm khá hơn năm vừa rồi, nhà nào cũng sum họp đầy đủ, cũng lo Tết đầy đủ.
Qua những cái trò chơi trong những ngày Tết ấy thì tạo cái nguồn vui cho bà con nhân.
Tết đặc biệt là cũng là cái mang lại tinh thần phấn khích để vào một năm sản xuất, để có thu nhập cao trong suốt một năm.
Mùa xuân, ngày hội ném còn cứ thế đi vào cuộc sống đồng bào dân tộc Thái như một niềm đam mê, khát vọng với nỗi niềm riêng chung.
Nay xuân lại đến với đất trời và lòng người dân của huyện miền núi Sơn La trên những sườn đồi hoa đào tưng bừng khoe sắc thắm.
tết bà con khớm khá hơn năm vừa rồi nhà nào cũng xung họp đầy đủ cũng lo tết đầy đủ cũng lo tết đồng bào dân tộc thái như một niềm đam mê khát vọng với nỗi niềm riêng chung
Mặc dù là ngày nghỉ Tết nhưng Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an vẫn bố trí cán bộ chiến sĩ phục vụ những người nước ngoài có nhu cầu làm thủ tục xuất nhập cảnh bằng thị thực visa điện tử vào Việt Nam.
Ngay trong những ngày đầu tiên, một công dân người Anh đã được hướng dẫn làm thủ tục thị thực qua hệ thống điện tử nhanh gọn. Rất phấn khởi là đã có khách nước ngoài.
Đầu tiên, đề nghị cấp thị thực điện tử và ngày hôm nay chúng tôi cũng đã xử lý hồ sơ duyệt cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài và đã truyền tải thông tin đó đến người nước ngoài đang ở tại nước Anh. Thứ hai là các doanh nghiệp lữ hành quốc tế, sáng nay cũng gần 10 doanh nghiệp đã đến trực tiếp đề nghị Cục Quản lý xuất nhập cảnh cấp tài khoản để truy cập vào trang thông tin điện tử hỗ trợ trong việc cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài.
Người nước ngoài đề nghị cấp visa điện tử trước tiên sẽ thực hiện truy cập trang thông tin cấp thị thực để khai thông tin.
Tải ảnh và trang nhân thân hộ chiếu theo mẫu. Tiếp theo, họ sẽ nhận mã hồ sơ điện tử và nộp phí cấp visa vào tài khoản quy định và sau 3 ngày sẽ có kết quả.
Để chủ động làm tốt việc triển khai cấp thị thực cho người nước ngoài nhập cảnh Việt Nam, Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã mở 3 đợt tập huấn cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị, đặc biệt là những bộ phận trực tiếp xử lý và giải quyết thủ tục.
Chúng tôi đã cấp các cái tài khoản cho cục.
An ninh cửa khẩu để truy cập vào các cái hệ thống để kiểm tra cái thông tin xét duyệt cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài ở bốn cái cửa khẩu hàng không và cấp 20 cái tài khoản để cho cục cửa khẩu Bộ Tư lệnh Biên phòng chuyển giao cho 20 cái cửa khẩu đường bộ, đường biển để phục vụ vấn đề truy cập và kiểm tra cái thông tin xét duyệt cấp thị thực điện tử cho người nước ngoài nhập cảnh qua các cái cửa khẩu này.
Cũng theo Cục Quản lý xuất nhập cảnh, cơ quan, tổ chức đề nghị cấp visa điện tử cho người nước ngoài sử dụng mã hồ sơ điện tử để nhận văn bản trả lời của Cục.
Người nước ngoài được cấp visa điện tử sử dụng mã hồ sơ điện tử do cơ quan tổ chức thông báo để in visa điện tử.
Năm 2017, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi sẽ triển khai nâng cấp tuyến đường cơ động phía đông nam của đảo để xây dựng thành phố đi bộ.
Với cảnh quan được phối cây xanh trang trí đèn vào ban đêm.
Kèm theo là các trung tâm thương mại dịch vụ, tuyến phố được kỳ vọng sẽ tạo điểm nhấn cho du lịch Lý Sơn.
Trong những năm gần đây, huyện đảo Lý Sơn được biết đến như một điểm du lịch hấp dẫn.
Vào ban ngày, hoạt động du lịch tại đây hết sức náo nhiệt.
Du khách thường đến các di tích lịch sử văn hóa, danh lam thắng cảnh, các bãi biển để vui chơi, thưởng lãm.
Ngược lại, hoạt động du lịch về đêm tại đây không có gì mới ngoài không gian ẩm thực.
Hiện tại bây giờ thì trên địa bàn huyện đảo Lý Sơn ta chưa có một cái điểm.
Nhấn nào về du lịch vào buổi tối.
Khi khách ra với Lý Sơn thì chủ yếu là đi thăm các cái danh lam thắng cảnh và các cái không gian tự nhiên tại huyện đảo Lý Sơn thôi.
Còn buổi tối thì kể cả vẫn chưa có một cái điểm nào để mà cho khách có thể đến để đó để cảm nhận được cái không gian ở Lý Sơn vào buổi đêm.
Để thu hút khách du lịch đến đảo nhiều hơn, Lý Sơn sẽ triển khai xây dựng phố đi bộ với chiều dài khoảng 3 km.
Bên cạnh không gian đi bộ, con phố sẽ gắn với các sản phẩm du.
Lịch, dịch vụ ẩm thực, vui chơi giải trí về đêm. Để phục vụ cho du khách đến huyện đảo Lý Sơn được đi trên cái tuyến đường này để ngắm cảnh biển và tham quan đảo để thuận lợi hơn. Và cái dự án này thì được tỉnh và các sở ngành đã đồng thuận, thì chúng tôi sẽ triển khai trong năm 2017 và tập trung sẽ làm được chỉnh trang lại cái tuyến phố này để phục vụ cho vấn đề du lịch.
Thông tin sẽ có phố đi bộ ven biển đã tạo sự quan tâm của đông đảo du khách đến du lịch tại Lý Sơn.
Bởi không gian, quan cảnh và môi trường tại đây rất phù hợp cho việc tản bộ, ngắm cảnh về đêm.
Mình nghĩ là cái phố đi bộ ở cái khu vực này thì mình nghĩ là hoàn toàn khả thi và cũng rất là tốt cho khách du lịch đến đây.
Bởi vì cái biển ở khu vực này và kết hợp với lại khu dân cư tập trung sinh sống ở đây nữa.
Thì cái khu phố đi bộ này buổi tối sẽ là cái điểm để người dân ra đây có thể đi ngắm biển, có thể đi tản bộ và.
Thưởng thức một số cái hải sản ở Lý Sơn ở đây.
Sẽ được thực hiện theo hình thức đối tác công tư.
Khi hình thành, phố đi bộ được kỳ vọng sẽ là điểm nhấn thu hút khách du lịch.
Tạo điều kiện để quảng bá, giới thiệu các sản phẩm du lịch, các đặc sản của địa phương.
Đồng bào Hơ Rê, Co, Ca Dong không còn lo sợ sạt lở núi bởi nhiều khu tái định cư đã được xây xong.
Người dân được đón về sinh sống và vui.
Tết trong không khí vui tươi đầy đủ.
Tết này, gia đình chị Đinh Thị Miêu, khu tái định cư Mang Cảnh, xã Sơn Trung, huyện Sơn Hà.
Được đón Tết trong ngôi nhà mới khang trang.
Từ kinh phí 15 triệu đồng hỗ trợ di rời cùng số tiền gia đình tích cóp.
Vợ chồng chị đã xây được nhà và mua sắm một số phương tiện thiết yếu trong gia đình.
Cuộc sống đối với vợ chồng em ở đây.
Chỗ định canh định cư mới đây.
Rất là thuận tiện.
Thuận lợi cho việc làm ăn và học hành của mấy đứa trẻ.
Cùng với gia đình chị Miêu.
Tết này, 25 hộ dân khu tái định cư Măng Cành được đón Tết trong những ngôi nhà mới.
Trên vùng đất mới.
Với mặt bằng đảm bảo, hạ tầng điện nước đầy đủ.
Người dân rất yên tâm khi chuyển đến đây.
Những ngày Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Trong tiếng chiêng ngân vang.
Đồng bào dân tộc Hơ rê, thôn Mang Cảnh.
Cùng nhau quây quần trò chuyện.
Khuôn mặt ai cũng rạng rỡ niềm vui.
Bà con mình rất vui khi chuyển đến đây.
Với cơ sở hạ tầng đầy đủ.
Bà con yên tâm phát triển sản xuất.
Người dân chúng tôi rất cảm ơn sự quan tâm của Đảng, Nhà nước.
Khu tái định cư Mang Cành.
Thôn Làng Rin, xã Sơn Trung, huyện Sơn Hà.
Hoàn thành trong năm 2016 với tổng kinh phí 4,5 tỷ đồng.
Nhằm ổn định đời sống cho 55 hộ dân khó khăn về đất ở.
Đến nay đã có 25 hộ dân chuyển đến xây dựng nhà ở.
Ổn định đời sống.
Nhìn chung thì lần đầu tiên là họ đến ăn Tết đầu tiên năm nay.
Bà con rất là phấn khởi, rất là tin tưởng vào Đảng.
Có thể nói là đây là một chính sách lớn.
Tạo điều kiện cho người dân là có cuộc sống ổn định.
An tâm sản xuất và xóa đói giảm nghèo.
Mùa xuân mới đang về trên khu tái định cư Mang Cành.
Với sự chăm lo của Đảng, Nhà nước.
Đồng bào dân tộc Hơ rê nơi đây sẽ phát huy tinh thần đoàn kết.
Nỗ lực vươn lên giảm nghèo bền vững.
Góp phần xây dựng quê hương Sơn Hà ngày càng giàu đẹp.
Tranh thủ thời tiết nắng ấm.
Trong những ngày mùng 4 và mùng 5 Tết.
Nhiều bà con nông dân huyện Sóc Sơn.
Thành phố Hà Nội đã xuống đồng.
Triển khai làm đất và chăm sóc cây mạ để chuẩn bị gieo cấy.
Những ngày qua, thời tiết ấm áp nên cây mạ phát triển nhanh.
Hiện tại chỉ chờ đủ nước là bà con tập trung bắt tay.
Và gieo cấy theo đúng khung thời vụ tốt nhất.
Nhà tôi có một mẫu rưỡi.
Mạ thì đẹp mà tốt, xanh đẹp.
Tất cả đều thuận lợi hết tất cả.
Và thời tiết đẹp, không rét quá mà cũng không nóng quá.
Đến giờ từ hôm mùng 10 thì đấy.
Từ hôm đến giờ thì là cứ ấm áp này, mạ mon là lên đẹp.
Không có cái gì là ấy.
Như mọi năm á, mỗi năm cái tầm là rét lắm.
Nhưng mà năm nay gieo mạ ấm áp này là lấy dân làng.
Bà con là gieo mạ năm nay phấn khởi.
Các trạm bơm thủy lợi trên địa bàn huyện Sóc Sơn.
Cũng đang khẩn trương vận hành hệ thống máy móc.
Tại đây trong những ngày Tết.
Luôn có người túc trực để chủ động phân bổ nguồn nước tưới hợp lý.
Tiết kiệm và hiệu quả.
Để bảo đảm kế hoạch và tiến độ đề ra.
Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn đã yêu cầu các xã, thị trấn.
Sớm phân công kế hoạch triển khai cụ thể.
Chuẩn bị đầy đủ giống và phân bón.
Vận động nhân dân thu hoạch hết diện tích cây vụ đông.
Đồng thời, làm tốt công tác quản lý các công trình thủy lợi.
Cung cấp đủ nước tưới tiêu phục vụ sản xuất. Về cái tiến độ đổ ải thì bây giờ đến thời điểm này, đến ngày hôm nay là được khoảng trên 3.000 hecta. Đấy, mà kế hoạch của chúng tôi là.
Với khí thế ra quân sản xuất ngay từ những ngày đầu xuân năm mới.
Trong điều kiện thời tiết thuận lợi.
Nhiều nông dân đang hướng tới một vụ xuân thắng lợi toàn diện.
Tại Quảng Trị, mặc dù thời tiết không thuận lợi cho việc xuống giống vụ đông xuân.
2017, nhưng nông dân đã khắc phục khó khăn hoàn thành xuống giống.
Hơn 25.000 hecta lúa vụ xuân.
Trong đó có đến 70% giống lúa mới ngay trong ngày mùng 5 Tết Đinh Dậu.
Là một trong những địa phương chuyên canh sản xuất lúa của tỉnh Quảng Trị.
Nhưng do ảnh hưởng của thời tiết nên hiện tượng ngập úng kéo dài.
Đã làm cho vùng thấp trũng của huyện Hải Lăng không thể xuống giống đúng lịch thời vụ.
Ngay từ ngày mùng 4 Tết cho đến nay.
Người dân các xã Hải Thiện và Hải Thọ, huyện Hải Lăng đã ra đồng sản xuất đầu năm.
và hoàn thành hơn 10 hectare lúa vụ đông xuân hai nghìn mười chín.
Niềm vui của người nông dân ở đây ngay từ những ngày đầu xuân.
Là làm thế nào để cho cây lúa xanh tươi và có được một mùa vàng bội thu.
Có mưa nhưng ra sớm để chăm bón để mà dầm chậm để cho kịp để mà để chăm bón. Thời tiết này thì dầm tốt vì thời tiết nhiệt độ này cũng bình thường thôi. Tính đến thời điểm này, tỉnh Quảng Trị đã hoàn thành gieo cấy và xuống giống.
Hơn 25 ha lúa vụ đông xuân năm 2017.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã kịp thời chỉ đạo hỗ trợ hơn 300 tấn giống mới.
Như pc 6, Malam 48 và sv 181 cho bà con nông dân.
Đáp ứng lịch thời vụ cũng như nâng cao giá trị thương phẩm.
Trong cái thời gian tới thì chúng tôi cũng đề nghị ngành nông nghiệp phát triển nông thôn.
Phối hợp cùng với chính quyền địa phương các huyện.
Tiếp tục đồng hành chỉ đạo bà con nông dân chủ động phòng ngừa.
Có thể rét đậm, rét hại hoặc là dịch bệnh để mà chăm sóc, phân bón kịp thời, đề phòng.
Những cái vấn đề là dịch bệnh xảy ra để đẩy mạnh cái sản xuất cao độ hơn nữa.
Và phấn đấu năm 2017 sẽ có cái vụ mùa bội thu, được mùa được giá.
Để nâng cao cái giá trị gia tăng sản xuất nông nghiệp thành công năm 2000.
Bên cạnh việc chú trọng nâng cao giá trị cây lúa, ngay từ đầu năm mới.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều giải pháp, đặc biệt là nông dân vùng bãi ngang.
Chuyển đổi một số mô hình chăn nuôi sản xuất, tận dụng diện tích.
Canh tác thêm rau màu các loại nhằm đảm bảo thu nhập ổn định.
Trên lĩnh vực sản xuất nông nghiệp trong điều kiện biến đổi khí hậu.
Với hệ thống sông Lô, sông Gâm và lòng hồ thủy điện Tuyên Quang.
Đã tạo cho tỉnh Tuyên Quang có nhiều điều kiện thuận lợi phát triển nuôi trồng thủy sản.
Những năm qua, cấp ủy chính quyền tỉnh Tuyên Quang đã có nhiều chủ trương chính sách.
Tạo điều kiện thuận lợi để người dân phát triển nghề cá.
Các giống cá được nuôi gồm những giống cá có năng suất, hiệu quả kinh tế cao.
Phù hợp với điều kiện môi trường của vùng lòng hồ thủy điện.
Với lượng cá nuôi và cá đánh bắt tự nhiên, hồ thủy điện Tuyên Quang.
Là nguồn cung cấp sản phẩm thủy sản lớn cho thị trường trong và ngoài tỉnh. Tuyên Quang có một cái tiềm năng rất lớn là các cái nguồn cá có giá trị cao. Ví dụ như cá lăng, cá chiên, cá bỗng là đều xuất phát từ cái hệ thống sông Lô. Cái nguồn này rất sẵn có và có thể là những cái đối tượng.
Tuy không cần nhiều sản lượng nhưng mà giá trị lại rất cao. Thì Tuyên Quang nên tập trung vào những cái tiềm năng ấy, sử dụng hợp lý cái tiềm năng ấy thì sẽ làm cho Tuyên Quang trở thành một cái tỉnh mà biết đâu sau này chỉ cần 3 đến 5 năm sau thôi.
Cá lăng, cá chiên của Tuyên Quang tràn khắp tất cả các cái nhà hàng khách sạn lớn của Hà Nội.
Của Hải Phòng và của các thành phố du lịch.
Đây là khu vực nuôi cá lồng và cá eo ngách của gia đình anh Phùng Xuân Sơn.
Thôn Nà Lạ, xã Sơn Phú, huyện Na Hàng.
Tận dụng eo ngách ngay trong sau khu vực gia đình sinh sống.
Năm 2010, anh Sơn và bốn hộ gia đình trong thôn đã đầu tư hệ thống lưới.
Ngăn tạo thành một hồ nuôi cá với diện tích hơn 10 hectare.
Anh Sơn cho biết mỗi năm cũng cho thu nhập từ 70 đến 80 triệu đồng.
Trong eo ngách này chủ yếu nuôi cá chép với cá rô.
Có ưu điểm là môi trường nước là rất là sạch, nó nuôi mình cái diện tích rất ít nhưng mà là cái sản lượng cá này cũng nhiều.
Trong này nó có nguồn thức ăn tự nhiên ở tại trong eo ngách.
Đến nay, huyện Na Hàng và Lâm Bình đã thu hút được 4 doanh nghiệp lớn cùng nhiều hợp tác xã, hộ nông dân tham gia nuôi cá lồng với trên 500 lồng cá.
Qua tổng kết thì bước đầu thì việc phát triển các cái mô hình nuôi trồng thủy sản trên vùng lòng hồ thủy điện.
Tập trung vào phát triển nuôi cá eo ngách, phát triển nuôi cá lồng thì bước đầu đã mang lại thu nhập cho nhân dân trên địa bàn vùng lòng hồ.
Trung bình thì mỗi một lồng cá trên vùng lòng hồ thì đã bước đầu là mang lại thu nhập cho các hộ gia đình khoảng trên 15 triệu đồng trên một mô hình.
Đối với nuôi cá eo ngách thì là mình cũng có thể tận dụng được diện tích mặt nước. Thứ nhất là diện tích mặt nước.
Thứ hai thì tận dụng được cái lợi thế là các cái vùng núi bao bọc xung quanh, tạo cái độ râm, độ mát.
Với lại qua đó thì các cái vi sinh vật từ trên cái phần vùng núi ấy rơi xuống thì có thể là tận dụng được nguồn thức ăn luôn cho cá ở dưới sinh trưởng phát triển.
Hiện tỉnh Tuyên Quang đặt ra mục tiêu tăng trưởng giai đoạn đến năm 2020 là 4,74% một năm với tổng sản lượng thủy sản trên 8.000 tấn.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Mỹ gửi thư thông báo hoàn tất rời khỏi TPP.
Đức bắt 3 nghi can liên quan tới IS.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis sẽ tái khẳng định mối quan hệ đồng minh với Nhật Bản và Hàn Quốc trong chuyến công du tới châu Á trong tuần này.
Với hy vọng sẽ xoa dịu những mối lo ngại rằng sự bảo vệ của Mỹ có thể được sử dụng như một con bài.
Mặc cả ngoại giao.
Người đứng đầu Lầu Năm Góc sẽ tới Seoul vào hôm nay mùng 2 tháng 2 và có cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Ha Min-soo.
Ông Mattis sau đó sẽ gặp Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và Bộ trưởng Quốc phòng Tomomi Inada tại Tokyo trong 2 ngày mùng 3 và mùng 4 tháng 2.
Phát ngôn viên Lầu Năm Góc Jeff Davis cho hay trong chuyến thăm này, Bộ trưởng Mattis không có kế hoạch công bố bất kỳ sự thay đổi lớn nào trong chính sách của Mỹ.
Theo ông Davis, chuyến thăm Nhật Bản và Hàn Quốc của ông Mattis chủ yếu là để lắng nghe Tokyo và Seoul.
Và để có thể tiếp tục những mối quan hệ đồng minh mạnh mẽ giữa Mỹ và hai nước.
Chính quyền Washington vừa chính thức gửi thư thông báo về việc Mỹ rút khỏi Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Điều đã được Tổng thống nước này ký sắc lệnh vào hôm 21 tháng 1.
Theo thư ký báo chí của Nhà Trắng, ông Sean Spicer, văn phòng đại diện thương mại Mỹ đã gửi thư đến 11 nước thành viên của TPP.
Nhằm thông báo việc Washington muốn rút khỏi hiệp định này.
Bước đi tiếp theo của chính quyền ông Trump đó là thực thi.
Những lời hứa từ khi chạy đua tổng thống, trong đó có việc rút hoặc thương lượng lại những hiệp định đang không coi Mỹ là ưu tiên số một.
Ông Trump sẽ thương lượng những thỏa thuận mới và tốt hơn nhằm mang lại việc làm cho nước Mỹ, tăng lương lao động và giảm thâm hụt thương mại.
Tổng thư ký Liên minh các quốc gia Nam Mỹ gọi tắt là UNASUR sắp mãn nhiệm.
Ernesto Samper đã kêu gọi khối này phát triển chiến lược chung nhằm đối phó với các chính sách chống nhập cư của tân Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Phát biểu tại cuộc họp các ngoại trưởng UNASUR ở thủ đô Quito của Ecuador, Tổng thư ký Sampe cho biết.
Các quốc gia Mỹ Latin đang phải đối mặt với chính phủ của Tổng thống Trump và không thể chấp thuận chiến lược nhượng bộ.
Các nước Nam Mỹ cần một chiến lược phản công trước khi quá muộn.
Bên cạnh đó, ông Samper còn kêu gọi các quốc gia Mỹ Latin đoàn kết chống lại các chính sách nhập cư của Tổng thống Donald Trump.
Vốn bị ông coi là mang tính bài ngoại và phân biệt chủng tộc.
Ba nghi can được cho là có mối quan hệ với tổ chức khủng bố.
Nhà nước Hồi giáo tự xưng IS đã bị bắt giữ ở quận Moabit, thủ đô Berlin, Đức.
Trước vụ bắt giữ một nhà thờ Hồi giáo nơi Anis Amri, đối tượng gây ra vụ tấn công tại khu chợ Giáng sinh ở Berlin hôm 19 tháng 12 năm 2016 thường xuyên lui tới.
Đã bị đột kích, ba nghi can bị bắt tại khu vực gần nhà thờ này.
Các cơ quan an ninh Đức đang điều tra, tuy nhiên vẫn chưa xác định được ba nghi can này có âm mưu cụ thể nào nhằm tấn công Berlin.
Đức và châu Âu đã chứng kiến sự gia tăng đột biến của các cuộc tấn công liên quan tới IS.
Trong bối cảnh khủng hoảng di cư, các cuộc tấn công khủng bố này thường do những kẻ có tư tưởng cực đoan gây ra.
Gần 2.000 người đã có mặt tại một hồ nước mặn ở Argentina, thiết lập kỷ lục thế giới Guinness về số người nắm tay nhau cùng nổi trên mặt nước.
Đại diện tổ chức kỷ lục Guinness xác nhận đã có 1.941 người nắm tay nhau cùng nổi đồng thời trong 30 giây tại hồ Epecuén.
Do nước trong hồ này chứa lượng muối gấp 10 lần so với nước biển.
Nên những người tham gia có thể thả nổi tự nhiên mà không cần sử dụng các thiết bị hỗ trợ.
Kỷ lục trước đó được thiết lập vào ngày 28 tháng 6 năm 2014 tại Hồ Nhật Nguyệt, Đài Loan, Trung Quốc.
Khi 634 người cùng nổi trên mặt nước và có sử dụng các thiết bị nổi.
Một thiết bị vừa được giới thiệu tại Thụy Sĩ giúp bệnh nhân bị liệt nặng, mất hoàn toàn khả năng vận động.
Thậm chí cả những người không còn khả năng nháy mắt vẫn có thể giao tiếp được.
Thiết bị có dạng một tấm băng quấn đầu.
Hoạt động bằng cách đo một chức năng mà bệnh nhân vẫn có khả năng kiểm soát, đó là lượng máu chảy vào não.
Trong các thí nghiệm, thiết bị này cho phép các bệnh nhân làm dấu là có hoặc không đối với một câu hỏi với độ chính xác là 80%.
Nếu bệnh nhân muốn nói có đối với một câu hỏi, họ có thể điều khiển máu chảy tới nửa trước của não.
Để làm được việc này, bệnh nhân có thể làm một phép tính trong đầu hoặc cố nhớ lời một bài hát.
Ngược lại, khi muốn nói không, họ chỉ cần thoải mái, không suy nghĩ để lượng máu chảy không thay đổi.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.
Chúc quý vị và các bạn một ngày đầu năm mới làm việc hiệu quả, may mắn.